Dâng sao giải hạn đầu năm là văn hóa tín ngưỡng đã có từ rất lâu đời của người Việt Nam.
Trong thế giới tâm linh thì người ta tin rằng việc dâng sao giải hạn sẽ giúp vượt qua những khó khăn trở ngại mà mình gặp phải trong năm mới.
Sẽ không có gì đáng nói nếu tín ngưỡng này luôn giữ được ý nghĩa trong sáng, hướng đến những giá trị tốt đẹp trong đời sống tinh thần của người Việt Nam.
Tuy nhiên, thời gian gần đây thì việc dâng sao giải hạn đang bị biến tướng sai lệch và không ít người đã lợi dụng điều này để trục lợi cá nhân, buôn thần bán thánh.
Đây là hình ảnh tại buổi cúng dâng sao giải hạn ở một ngôi chùa nằm trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Người dân tràn hẳn ra đường để cúng lễ, giải hạn, gây nên cảnh lộn xộn và ách tắc giao thông.
Hiện có không ít người quan niệm phải dâng thật nhiều lễ lộc, đầu tư tiền của thì mới mong qua được hạn.
Nhiều người còn tin lời một số thầy cúng, thầy bói, chi khá nhiều tiền cho những kẻ này để được bình an, may mắn hơn trong năm mới.
Cuộc sống bây giờ rất nhiều cái bấp bênh, rất nhiều cái bất an thì người ta bắt đầu lao vào để cầu an.
Và bất an đấy nó cầu cứu bằng các cái tín ngưỡng mê tín dị đoan.
Và theo tôi dâng sao giải hạn cũng vậy thôi.
Và nó chỉ giải quyết được mỗi nhu cầu là về tâm lý thôi, chứ còn những cái khác là không giải quyết được.
Và thứ hai nữa là nhà chùa rất nhiều sư cũng nói là nhà chùa cũng không tin như vậy và không có chức năng làm như thế.
Trong Phật giáo không có chuyện như thế.
Người ta đua nhau, người ta dâng sao giải hạn.
Vì như tôi nói đấy là cái hội chứng của đám đông.
Tức là thấy bên kia làm, thế mà mình không làm thì gay.
Thế là tất cả là thôi, nhà có còn con gà nào đó thì bán đi để dâng sao giải hạn.
Ốm đau bây giờ là tốn kém lắm.
Vào bệnh viện giờ là rất tốn kém dù có bảo hiểm chăng nữa.
Thế nhỡ mà mắc cái bệnh gì đấy thì ngay.
Thế là ai cũng bỏ ai.
Và người ta bắt đầu thi nhau bán tống bán tháo của để dâng sao giải hạn.
Nhưng kỳ thực cũng chả có ai dâng sao hạn.
Nếu bây giờ làm một cái thống kê xem những người bị tai nạn đấy có vào rừng sao giả không.
Tôi nghĩ rằng nhiều người đã vào và vẫn bị tai nạn như vậy.
Văn hóa tín ngưỡng là nét đặc trưng riêng của mỗi dân tộc.
Hướng đến những giá trị tốt đẹp trong đời sống tinh thần của con người.
Tuy nhiên, cũng cần có sự hiểu biết đúng đắn.
Không quá phụ thuộc hay bị chi phối.
Tỉnh táo cho những kẻ lợi dụng tâm linh, tín ngưỡng để trục lợi cá nhân.